Có lẽ là vì cũng sợ những cái điều mà chị vừa chia sẻ.
Bây giờ thông tin của chúng ta thì cũng tương đối là mở đúng không ạ?
Các bạn ấy cũng có thể được nghe từ đâu đó.
Có thể gặp các bác sĩ đã từng được tư vấn về điều này rồi.
Nên là trên các trang mạng xã hội thì đang gọi là chia thành hai trào lưu, hai trường phái.
Một thì rất ủng hộ và rất khuyến khích cái việc là bổ sung estrogen từ những cái sản phẩm.
Hay là có thể tiêm truyền nhiều lắm ạ.
không biết là các bác sĩ có khuyến khích cái điều này không
Nhưng tôi thấy chị em bây giờ đang có những cái cuộc gọi là phân tích rồi tranh cãi khá là ồn ào ở trên mạng xã hội.
Và một mặt khác thì các chị em lại khuyến khích nhau là hãy sử dụng thực phẩm để bổ sung estrogen cho mình.
Thế thì từ góc nhìn của một chuyên gia, một thầy thuốc.
Thì Phó giáo sư Tiến sĩ Vũ Thị Thanh Huyền ạ.
Chị sẽ nghiêng về bên nào đây?
Vâng, đây là một câu hỏi rất là hay.
Và tôi nghĩ là chúng ta sẽ hàng ngày, tôi hay chị Thủy hay chị Mai.
Thì khi mà có.
Tư vấn hoặc là khám lâm sàng.
Chúng ta sẽ gặp thường xuyên và chúng ta phải trả lời hàng ngày với những câu hỏi này.
Không phải là nghiêng về trường phái nào mà chúng ta làm cái gì.
Chúng ta phải dựa trên những cơ sở khoa học.
Tôi hoàn toàn nhất trí với ý kiến của chị Thủy là chúng ta phải dùng các cái liệu pháp.
Từ không dùng thuốc cho đến các cái thuốc có nguồn gốc tự nhiên.
Và sau đó chúng ta không đáp ứng thì chúng ta mới sử dụng.
Được các cái nội tiết tố thay thế.
Bởi vì đối với chúng tôi cũng như chị Thủy.
Khi chúng tôi kê đơn một cái liệu pháp thay thế hormone.
Nó rất là chặt chẽ.
Không thể nào mà ai cũng có chỉ định tràn lan được.
Về vấn đề hoạt động thể lực thì nó rất là tốt.
Tôi cũng hoàn toàn cũng nhiều năm tôi làm trong cái lĩnh vực.
Về khuyến khích hoạt động thể lực.
Cũng như đưa cái hoạt động thể lực mà có cấu trúc.
Tức là những cái bài tập được hướng dẫn về Việt Nam.
Thì tôi thấy cái hoạt động thể lực như chị nói.
Nó còn làm tăng các cái nhạy cảm.
Làm tăng các cái thụ thể để nó kích thích.
Tiếp ứng với cả estrogen.
Bên cạnh đó nó làm giảm kháng insulin.
Một trong những cái nó cũng kích thích.
Để liên quan đến quá trình lão hóa.
Thì cái việc hoạt động thể lực này.
Nó làm cho sảng khoái.
Kể cả mặt thể chất lẫn mặt tinh thần.
Và bên cạnh đó thì đặc biệt.
Những chị em mà còn trong độ tuổi sinh sản.
Thì nó còn làm cho các chu kỳ rụng trứng tốt hơn.
Chu kỳ kinh nguyệt tốt hơn.
Thì không có cái lý gì.
Ở những người độ tuổi tiền mãn kinh.
Nó lại không tốt cả, nó rất là tốt.
Nó làm các chu kỳ được điều hòa.
Và giảm bớt những cái tác dụng phụ.
Chúng ta có thể nói là.
Tác dụng phụ, những cái hiệu ứng không tốt.
Của quá trình mãn kinh.
Trong trường hợp nếu mà không thể nào.
Hoặc là chưa đủ.
Hoạt động thể lực là chưa đủ.
Thì chúng ta sẽ tìm các cái estrogen, các isoflavone.
Từ nguồn gốc tự nhiên.
Bởi vì tôi cũng hoàn toàn nhất trí.
Nó không có các phơi nhiễm.
Hoặc nó chọn lọc trên các cái cơ quan.
Như hệ tim mạch.
Hoặc trên các hệ thống tiết niệu.
Mà rất ít hạn chế trên các hệ thống sinh dục.
Để nó làm giảm nguy cơ ung thư.
Về cái gì cũng như là con dao hai lưỡi.
Chúng ta phải cân nhắc giữa lợi và hại.
Trong một cái liệu pháp điều trị.
Một liệu pháp điều trị tốt là một liệu pháp.
Để tăng cường cái hiệu quả điều trị.
Nhưng giảm thiểu các yếu tố nguy cơ.
Giảm thiểu các rủi ro cho bệnh nhân.
Vậy estrogen nguồn gốc tự nhiên.
Cũng phải có nguồn gốc rõ ràng.
Chúng ta biết trên TV cũng đang rất là nhiều.
Hoặc chúng tôi điều trị một số đơn cử.
Để cho các khán thính giả.
Có thể dễ hiểu.
Điều trị bệnh nhân đái tháo đường.
Dùng các cái thuốc có nguồn gốc đông y.
Nhưng thực sự thuốc đông y không rõ nguồn gốc.
Không rõ ngày tháng sử dụng.
Có thể trộn các cái thuốc đái đường.
Tây y mà còn không được phép lưu hành.
Và gây ra ngộ độc rất là nhiều.
Cũng như làm tăng men gan.
Và phản ứng không tốt.
Thì cũng tương tự như vậy, estrogen ở đây.
Phải rõ là estrogen có nguồn gốc tự nhiên.
Và đây hoạt chất phải là isoflavone.
Chứ không phải là các.
Tất cả các loại estrogen.
Và chúng ta cũng biết như chị Thủy.
Chúng ta cũng có buổi trò chuyện trước khi chúng ta.
Buổi giao lưu trực tuyến.
Thì các estrogen không rõ nguồn gốc.
Cũng có thể trộn được các cái loại.
Từ Tây dược vào.
Và đặc biệt là không tốt.
Như vậy các chị em cũng đừng cổ suý cho cái việc.
Estrogen có nguồn gốc tự nhiên.
Mà không rõ nguồn gốc.
Tất cả các nhãn hàng trước khi sử dụng.
Chúng ta phải tìm hiểu rõ.
Nguồn gốc của cơ quan nào sản xuất.
Có đảm bảo chất lượng hay không?
Thời hạn sử dụng như nào.
Khuyến cáo của nhà sản xuất ra làm sao.
Và bên cạnh đó thì đừng đi quên tầm soát.
Tiền mãn kinh là một đoạn rất là dài.
Có thể rất nhiều các cái bệnh lý phối hợp kèm theo.
Thì chúng ta phải đi khám tầm soát.
Gặp các nhà nội tiết, các nhà sản khoa.
Để tầm soát các cái bệnh lý.
Có thể là đồng mắc cùng thời điểm đó.
Hoặc là nếu như sử dụng.
Các estrogen mà đem lên hậu quả.
Bất lợi, làm gia tăng các yếu tố tiềm tàng.
Chẳng hạn gia tăng các cái vấn đề.
Của tử cung, nhân xơ tử cung.
Hoặc vấn đề của buồng trứng.
Hoặc các cái vấn đề của vú.
Thì đặc biệt phải khám bác sĩ Thủy đây.
Các nhà sản khoa để sàng lọc.
Vậy chúng ta không nên cổ súy.
Những cái trào lưu mà không tốt.
Mà chúng ta hãy làm việc.
Mà một người có hiểu biết là những nhà tiêu dùng thông minh.
Chắc chắn là thế rồi.
Phải cố gắng thế, được ít nào hay ít đấy.